Việt Nam là một trong số 30 quốc gia có gánh nặng bệnh lao cao nhất trên thế giới.
Trong đó thì lao ở trẻ em chiếm tới 10% số ca mắc mới mỗi năm.
Mặc dù khi mới sinh thì các bé đều được tiêm vaccine phòng bệnh.
Nhưng vẫn có nhiều trẻ nhiễm bệnh do tiếp xúc với các yếu tố nhiễm bệnh.
Thậm chí là nhiều trẻ còn gặp phải biến chứng do chỉ được phát hiện khi bệnh đã nặng.
Sống trong gia đình có 4 người mắc bệnh lao, em Đạt được chẩn đoán nhiễm lao siêu kháng thuốc.
Phác đồ điều trị có khi kéo dài đến 2 năm.
Bố mẹ em bị lao cũng đã nhiều năm.
Vì bệnh lao, kinh tế gia đình cũng ngày một kém đi.
Tại Việt Nam, 60% bệnh nhân lao thường, 98 bệnh nhân lao kháng thuốc.
Và gia đình phải đối mặt với những chi phí thảm họa.
Nghĩa là dành hơn 20% thu nhập của gia đình cho việc.
Bệnh lao ở trẻ em thường bị nhầm với các bệnh hô hấp thông thường.
Nếu không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm như mù lòa, động kinh.
Teo cơ, bại liệt, gù vẹo cột sống, ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và tương lai của trẻ. Cái thứ nhất là có những cái triệu chứng lâm sàng nghi lao. Cái thứ hai là có tiền sử tiếp xúc với người bệnh lao trong vòng một năm. Cái thứ ba là có bất thường ở trên phim quang của nghi lao. Thì chỉ cần hai trong ba cái dấu hiệu đó là chúng ta phải nghĩ đến để tìm bằng được chẩn đoán.
Trong một năm qua, chúng tôi có cộng tác và bây giờ có thể nói là ký hợp đồng với lại Hội Nhi khoa và Bệnh viện Nhi Trung ương.
Là một cái đầu mối để làm sao toàn bộ mạng lưới y khoa của Việt Nam sẽ vào cuộc để cho các cháu có thể được tiếp cận sớm.
Chẩn đoán lao trẻ em rất khó, các công cụ chẩn đoán hiện nay chưa đáp ứng được.
Thời gian tới, Việt Nam cần tăng cường việc sàng lọc phát hiện lao sớm ở trẻ em.
Lao ở trẻ em sẽ ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống, chất lượng dân số và sự phát triển của đất nước.
Việc tầm soát lao là hành động cấp thiết ngay từ tuyến địa phương.
Bên cạnh đó cần có sự quản lý bảo đảm việc bao phủ tiêm chủng sơ sinh lao để tạo miễn dịch cộng đồng và phòng bệnh cho trẻ.
Các bậc phụ huynh tuyệt đối không nên bỏ qua mũi tiêm phòng này cho con em mình.